Lũ về chậm gần một tháng, nhiều hộ đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp tranh thủ trồng hoa màu ở khu vực đất bãi bồi.
Tuy nhiên những ngày qua, nước lũ đột ngột lên nhanh khiến cho bà con nơi đây không kịp trở tay.
Nhiều vườn gần thu hoạch này đã bị nước lũ nhấn chìm, bà con ngao ngán nhìn hoa màu bị thiệt hại.
Trên 2 tấn đu đủ thu hoạch ép này là những gì còn lại sau 5 tháng canh tác của gia đình chị Lê Thị Huệ Thư.
Ở thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự.
Do chưa đến ngày thu hoạch nên với 6.000 m hai đất bãi bồi, năng suất chỉ có bấy nhiêu.
Thêm vào đó, do thu hoạch đu đủ còn non nên giá bán cũng sụt giảm từ 3.000 đồng xuống còn 500 đồng một kg. Tại vì ảnh hưởng là thứ nhất là đu đủ nó bị chết cây, nó chặt bỏ hết trơn, bán thì bán không có được. Tại vì giờ chặt cây chết ai cũng vậy.
Bán giá rẻ lắm, thường bán một xe thì cũng được 7-8 triệu mà giờ chừng 2 triệu à. Tại vì bán rẻ người ta không mua. Bên cạnh những diện tích thu hoạch vớt vát được như gia đình chị Thư, thì một số hộ gia đình còn bị mất trắng. Bởi vì có một chục công là đủ, mà bây giờ đang ngập nước, trái cục cục rồi bẻ không được. Thì mình xử lý sao chú? Thì chất ngập chất bỏ quá chú, vì nó không có lái mua.
Những tưởng đã không có lũ nên nhiều hộ dân ở đây còn ươm cây giống chuẩn bị sản xuất vụ mới.
Nhưng tình hình nước lũ đã ngập hàng chục hecta rẫy nên số cây giống này dù đã quá ngày tuổi vẫn phải nằm trong nhà ươm.
Bà con đang ứng phó bằng cách cho vào khay để kê giàn tránh lũ.
Không biết làm sao đây, nước ngập tới rồi thì giờ cũng mình lên sọt này đặng nước không ngập thì mình đem trồng, còn nước ngập thì chắc cũng nó để bị già bỏ.
Thiệt hại chứ cũng cỡ hao hụt cỡ 30 triệu rồi đó.
Ước tính thiệt hại do lũ gây ra đối với những diện tích đất bãi bồi là hàng trăm triệu đồng.
Trong khi đó, Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Hiện mực nước đo được tại trạm Tân.
Châu vào ngày chín tháng 9 là 2,96 mét.
Dự báo trong những ngày tới, nước sẽ lên theo chiều, mỗi ngày từ 5 đến 7 cm.
Do vậy, ngành chức năng khuyến cáo bà con tranh thủ thu hoạch các diện tích sản xuất bị nước lũ đe dọa.
Đối với các diện tích còn lại, bà con ngưng ngay việc xuống giống để giảm thiểu thiệt hại do lũ gây ra.